Vừa trung lớn vụ dưa hấu đông xuân xuất ở cửa khẩu Tân Thanh sang thị trường Trung Quốc.
Những người trồng dưa hấu tại tỉnh Phú Yên lại tiếp tục trồng ồ ạt vụ kế tiếp với giống dưa.
Xanh siêu ngọt để tiêu thụ tại thị trường nội địa. Điều đáng lo ngại là họ không hề quan tâm.
Đến giá cả đầu ra, sản lượng dưa trong nước như thế nào mà tất cả đều trông chờ vào giờ chót.
May nhờ, rủi chịu. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Yên.
Vụ đông xuân vừa qua, ông Hồ Thanh Huệ trồng được 1,5 hectare dưa hấu, đạt sản lượng 32 tấn.
Với giá dưa 7 đồng trên 1 kg tại cửa khẩu Tân Thanh, trừ chi phí ông Huệ lãi dòng 200 triệu đồng.
Không chỉ có ông Huệ mà rất nhiều người nông dân khác sau khi trúng vụ dưa hấu đông xuân năm hai nghìn.
Vội vã trồng dưa xanh siêu ngọt, tiêu thụ trong nước, nuôi hy vọng tiếp tục trúng lớn.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, vụ dưa hấu đông xuân năm 2017.
Mặc dù năng suất dưa đạt bình quân 40 tấn trên một hectare, nhưng người trồng vẫn không có lãi.
Thậm chí thua lỗ nặng do tổng sản lượng quá lớn, giá dưa thấp, thị trường Trung Quốc mua bán bấp bênh.
Cũng chính vì vậy mà vụ dưa đông xuân năm 2018, diện tích dưa hấu ở Phú Yên giảm chỉ còn hơn 500 hectare.
Điều đáng nói là vừa được giá dưa, nông dân.
Lại đổ xô trồng tự phát vụ kế tiếp, dẫn đến nhiều rủi ro như năm 2017, vì dưa rất có thể sẽ rớt giá.
Và điệp khúc được mùa mất giá, được giá mất mùa lại tiếp tục tái hiện.
Nhưng không phải ở thị trường Trung Quốc mà chính trên sân nhà.